Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép và đe dọa giết người.
Đối tượng Nguyễn Thanh Lan vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Ngày 6 tháng 12, sau khi tiếp nhận đơn trình báo về việc Nguyễn Thanh Lan có hành vi chửi bới.
Đe dọa giết cả gia đình bà Phạm Thị Thủy, mẹ vợ của Lan.
Lực lượng công an đã xác minh vụ việc, đồng thời tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan.
Đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen nghi là súng AK.
Một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng giống loại đạn sử dụng súng AK.
Một dao tự chế dài hơn 1 mét.
Làm việc với công an, Lan khai nhận khẩu súng và số đạn trên.
Do đối tượng mua của một người tên Hải nhằm mục đích phòng thân.
Khi nghỉ việc, Lan mang súng về nhà cất giấu.
Sau khi ly hôn với chị Nguyễn Thị Y Khoa, Lan đã chụp hình khẩu súng để gửi cho Khoa.
Với mục đích là dọa giết chị Khoa và gia đình nếu Khoa không quay lại.
Chung sống với Lan.
Qua test nhanh, đối tượng Nguyễn Thanh Lan có kết quả dương tính với COVID-19.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán hàng hóa online.
Đối tượng Dương Ngọc Kiên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lãng.
Tỉnh Lạng Sơn khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, Kiên đã thừa nhận mọi hành vi của mình.
Thông qua mạng xã hội để bán hàng online, Kiên thấy một số người quen có nhu cầu.
Mua hàng để bán thì đã nhắn tin mời chào mua hàng hóa.
Đã có 4 nạn nhân bị Kiên lừa với số tiền hơn 176 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Kiên không mua hàng và chuyển hàng cho khách.
Mà phần lớn lấy số tiền đó chuyển vào tài khoản ví Momo.
Để sử dụng vào mục đích đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.
Khi người phụ nữ vừa rút tiền khỏi cây ATM thì một nam thanh niên.
Đeo khẩu trang xông tới dí dao vào cổ để cướp tiền.
Vụ việc vừa xảy ra tại một cây ATM tại thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Dũng về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, công an thành phố Sầm Sơn nhận được tin báo khoảng 19 giờ tối ngày 30 tháng 11.
Một người phụ nữ vào cây rút tiền ATM ở phường Trường Sơn, thành phố Sầm Sơn.
Thì bị một thanh niên đeo khẩu trang dùng dao kề vào cổ.
Sau đó cướp đi số tiền 5 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau một thời gian điều tra truy xét.
Công an thành phố Sầm Sơn đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Hữu Dũng là thủ phạm.
Gây ra vụ cướp tài sản nói trên.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong vào trưa cùng ngày dưới hố suối Cam.
Vào 12 giờ trưa cùng ngày, một người đàn ông đi câu cá dưới bờ hồ Suối Cam.
Thuộc phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
thì phát hiện thi thể một nam thanh niên nổi trên mặt nước sát bờ hồ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đồng Xoài phối hợp với công an phường Tân Phú.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với cơ quan chức năng bảo vệ hiện trường.
Điều tra làm rõ.
Tại hiện trường, danh tính nạn nhân được xác định là Vũ Ngọc Hải.
Nạn nhân tử vong trong tư thế nổi trên mặt nước, sát bờ hồ.
Phần đầu và lưng nạn nhân nổi lên phía trên trong tư thế nằm úp.
Phía bên bờ hồ đối diện là chiếc xe máy và chiếc nón bảo hiểm.
Dựng trên bờ được xác định là của nạn nhân để lại.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý.
Trong bản tin nhanh lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết vào ngày hôm nay có 15.311 ca mắc COVID-19.
Tăng 705 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố.
Có 8.843 ca trong cộng đồng.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 14.586 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 1 triệu ca.
Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 8 tháng 12.
có sáu trăm sáu mươi hai một trăm tám mươi năm ca đều được điều trị khỏi lên hơn một triệu ca
Mười liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 130 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là 74 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 56 triệu liều.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế cũng chỉ đạo các địa phương khẩn trương.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trong độ tuổi chỉ định.
Đảm bảo tiêm chủng an toàn theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lưu ý là ưu tiên tiêm chủng cho đối tượng.
Người từ 50 tuổi trở lên, người mắc các bệnh nền.
Còn thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Từ 18 h ngày 8 tháng 12 đến 18 h ngày 9 tháng 12.
Thành phố ghi nhận 704 ca f.
Trong đó có 222 ca ngoài cộng đồng.
Còn lại trong khu vực cách ly và phong tỏa.
Cộng dồn số mắc COVID-19 tại Hà Nội.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Là 15.959 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Là 6.069.

Để giảm tải cho các khu điều trị.
Cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Ủy ban Nhân dân thành phố vừa ban hành quyết định.
Về việc thành lập ban quản lý, điều hành cơ sở thu dung.
Điều trị người mắc covid 19 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ.
Tại khu đô thị Nam Trung Yên.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Do giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
Làm trưởng ban.
Theo đó, ban quản lý điều hành có nhiệm vụ.
Tổ chức hoạt động cơ sở thu dung.
Điều trị người mắc bệnh covid mười chín.
Không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại dự án nêu trên.
Gọi tắt là cơ sở thu dung điều trị.
Theo phương án đã được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Trong vòng 7 ngày qua.
Thành phố Đà Nẵng ghi nhận hơn 2.000 ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến 30 chuỗi có nguy cơ cao.
Trong đó, quận Liên Chiểu hiện đang là điểm nóng.
Khi số ca F0 ghi nhận ngoài cộng đồng.
Liên tục gia tăng.
Tập trung chủ yếu.
Ở các chợ truyền thống, khu công nghiệp.
Và khu nhà trọ công nhân trên địa bàn.
Tuy nhiên, công tác truy vết thần tốc.
Khoanh vùng dịch tễ nhanh chóng, kịp thời.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn hiện nay.
Cũng đang đặt ra không ít khó khăn.
Phường Hòa Khánh Bắc là một trong những điểm nóng Covid-19.
covid mười chín trên địa bàn quận liên triều
Của thành phố Đà Nẵng.
Chỉ tính riêng trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 12.
Trên địa bàn phường đã ghi nhận gần 100 ca mắc.
Để kiểm soát hiệu quả tình hình dịch bệnh.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Thì ngành y tế đang triển khai.
Hàng loạt các tổ y tế lưu động.
Lấy mẫu xét nghiệm đến tận khu dân cư.
Ngay sau khi phát hiện f.
Các F1 tiếp xúc gần được tổ y tế lưu động.
Trực tiếp lấy mẫu tại nơi cư trú.
Và thiết lập ngay điểm cách ly y tế tại nhà.
Các trường hợp cách ly 14 ngày.
Sẽ được nhân viên y tế theo dõi sức khỏe.
Và lấy mẫu định kỳ ba lần.
Cách ly 7 ngày sẽ được lấy mẫu định kỳ hai lần.
Tuy nhiên, số ca F0 liên tục.
Được phát hiện trên địa bàn các phường.
Cũng đặt ra không ít khó khăn.
Đối với công tác truy vết khoanh vùng dịch tễ.
Ở trên địa bàn của chúng tôi là.
Đang rất là nhiều F0.
Nhưng mà cái nhân lực hiện tại thì rất là ít.
Nên là khó khăn là.
Nhưng mà mọi người là phải tới từng nhà F0.
Để lấy mẫu nên là rất là khó khăn.
Chị em là phải làm từ sáng cho tới.
Rồi là từ chiều tới tối.
Mà ít nhất là cũng phải 9 giờ mới được về nhà.
Hiện nay trên địa bàn phường Hòa Hiệp Nam.
Thì có 80 f0 rồi.
Để cho công tác truy vết kịp thời.
Thì chúng tôi là làm việc.
Kể cả ngày đêm là truy vết.
Một cách nhanh nhất là tiếp cận hiện trường.
Và khai thác triệt để cái mối quan hệ.
Giữa bà con họ hàng.
Rồi người thân trong gia đình.
Công việc làm ăn.
Rồi cái những cái mà họ đi.
Tiếp xúc cá nhân của họ là quan trọng nhất.
Hiện quận Liên Chiểu là địa phương.
Có số ca mắc cao nhất với gần 400 ca.
Và liên quan đến 19 chuỗi lây nhiễm.
Để kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Đà Nẵng bắt đầu triển khai xét nghiệm tầm soát toàn dân.
Lấy mẫu đại diện 30% nhà hàng quán ăn.
Tiểu thương, chợ toàn thành phố.
Và thực hiện lấy mẫu 100%
Đại diện hộ gia đình toàn quận Liên Chiểu.
Tổ chức xét nghiệm.
Cho từng tổ dân phố.
Thì cũng đã phát hiện ra đến 90.
F0 trong cộng đồng.
Cho nên với cái việc mà.
Xét nghiệm toàn dân này khi có chủ trương.
Thì chúng tôi phải tập trung.
Vận động nhân dân, đồng thời đề nghị nhân dân.
Chấp hành cái việc xét nghiệm.
Để loại trừ F0.
Kiểm soát được F1.
Từ đó thì chúng ta mới phòng chống dịch tốt hơn.
Dự kiến trong 3 ngày.
từ ngày tám đến ngày mười tháng mười hai
Các quận huyện phải hoàn tất.
Việc lấy mẫu tầm soát toàn dân.
Số mẫu dự kiến được lấy là 65.000 mẫu.
Việc triển khai lấy mẫu diện rộng.
Đúng đối tượng sẽ bóc tách triệt để f.
Và kiểm soát hiệu quả các f liên quan.
Do đó công tác triển khai.
Cần phải quyết liệt, nhanh chóng.
Thì mới có thể ngăn chặn nguồn lây.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Với các tin tức về an ninh trật tự.
Tiếp tục phiên tòa xét xử.
Vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí và tham ô tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Ngày hôm nay 9 tháng 12.
Hội đồng xét xử, đại diện Viện Kiểm sát.
Đã xét hỏi các bị cáo.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát.
Truy tố các bị cáo.
Trần Vĩnh Tuyến, nguyên Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Phan Trường Sơn, nguyên phó giám đốc.
Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị.
Thuộc văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trần Quốc Đạt, nguyên Phó trưởng phòng phát triển nhà.
và thị trường bất động sản.
Thuộc Sở Xây dựng.
Lê Tấn Hòa, nguyên chuyên viên Sở Xây dựng.
Về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo biết việc.
Tổng công ty Sagri đề nghị.
Chuyển nhượng dự án khu nhà ở.
Tại khu đất diện tích hơn 36 m hai.
Khu phố 4, phường Phước Long B.
Quận 9 cũ, tp hcm.
Là trái pháp luật.
Nhưng vẫn trình bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Ký quyết định chấp thuận cho Tổng công ty Sagri.
Được chuyển nhượng dự án cho Tổng công ty Phong Phú.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến đã đồng ý.
Và ký quyết định chấp thuận cho chuyển nhượng dự án.
Trả lời hội đồng xét xử.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến thừa nhận.
Mình có chủ quan không kiểm tra.
Sau này nên để Sagri thoái vốn.
Không đúng quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 672 tỷ đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh.
Lan, 40 tuổi, trú tại xã An Phước.
Huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trái phép và đe dọa giết người.
Ngày 6 tháng 12, sau khi tiếp nhận.
Đơn trình báo về việc Nguyễn Thanh Lan.
Có hành vi chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Phạm Thị Thủy.
Mẹ vợ của Lan ở xã An Viễn.
Huyện Trảng Bom, đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Trảng Bom đã phối hợp với công an xã An Viễn.
Xác minh vụ việc, đồng thời tiến hành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan.
Tại ấp 8 xã An Phước, huyện Long Thành.
Phát hiện và thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen.
Nghi là súng ak, một hộp tiếp đạn.
ba mươi hai viên đạn màu vàng đồng
Giống loại đạn sử dụng súng AK.
Một dao tự chế dài hơn 1 mét, cán dao bằng sắt tròn.
Dài 73 cm, lưỡi dao dài 32 cm.
Làm việc với công an, Lan khai nhận.
Khẩu súng và số đạn trên.
Do đối tượng mua của một người tên Hải.
Không rõ tên tuổi địa chỉ, là tài xế xe ôm.
Tại cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Với giá 8 triệu đồng nhằm mục đích phòng thân khi bị cướp hàng.
Do đối tượng là tài xế xe tải đầu kéo.
Khi nghỉ việc, Lan mang súng về nhà cất giấu.
Sau khi ly hôn với chị Nguyễn Thị Y Khoa.
Lan đã chụp hình khẩu súng để gửi cho Khoa.
Với mục đích dọa giết chị Khoa và gia đình.
Nếu Khoa không quay lại sống chung với Lan.
Qua test nhanh, đối tượng Nguyễn Thanh Lan.
Có kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.